Tin từ Đồng Nai, công an tỉnh này cho biết vừa triệt phá chuyên án ma túy bắt giữ 8 đối tượng.
Thu giữ hơn 50 kg ma túy đá. Đây là vụ bắt giữ có số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn.
Khoảng 10 h 30 phút ngày 30 tháng 9 trên tuyến quốc lộ 1 đoạn đi qua địa bàn xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và một số đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an huyện Xuân Lộc đã bắt giữ 8 đối tượng lợi dụng xe luồng xanh để vận chuyển số ma túy trên.
Cơ quan công an thu giữ hơn 50 kg ma túy đá, một khẩu súng, 10 viên đạn, một quả lựu đạn cùng nhiều tăng vật liên quan.
Đây là đường dây vận chuyển ma túy từ nước ngoài vào tiêu thụ tại Việt Nam.
Hoạt động liên tỉnh với thủ đoạn rất tinh vi, cơ quan công an đang tiếp tục điều tra vụ án.
Một thanh thiếu niên có độ tuổi từ 15 đến 20 tuổi cùng trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên tổng mức án 70 năm tù về hành vi giết người. Theo cáo trạng, vào khuya ngày 12 tháng 9 năm 2020, Đặng Phạm.
hội đồng xét xử toán nhân dân tp đà nẵng tuyên tổng mức án bảy mươi năm
Đuổi theo khiêu khích khiến nhóm của Phi dùng gạch đá tấn công ném về phía Hậu. Hậu quả khiến Ngô Trần Đức Hậu bị thương tích 20%, các thanh niên khác bị thương nhẹ. Kính thưa quý vị, đồn biên phòng Cần Thạnh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh vừa tạm giữ một xà lan.
Chở khoảng 150 tấn phân bón dạng tổng hợp không rõ nguồn gốc trên vùng cửa biển Cần Giờ.
Theo đó, qua công tác phối hợp giữa tổ công tác của đồn biên phòng Cần Thạnh.
Cùng với đội đặc nhiệm phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tp hcm.
Tiến hành tuần tra kiểm soát khu vực cửa biển Cần Giờ thì phát hiện phương tiện xà lan tự hành.
Mang biển số LA 808 do ông Nguyễn Ngọc Sĩ, sinh năm 1971, cư ngụ tại xã Phước Đông.
Huyện Cần Đước, tỉnh Long An điều khiển có dấu hiệu khả nghi di chuyển từ vịnh Đồng Tranh.
Vào cửa sông Xoài Rạp, luồng Xoài Rạp.
Tại thời điểm kiểm tra, trên xà lan có chở một lượng lớn phân dạng tổng hợp, không bao bì.
Không có hóa đơn chứng từ mua bán hay các giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Nguồn gốc xuất xứ và giấy tờ liên quan đến phương tiện, thuyền viên làm việc trên tàu.
Làm việc với cơ quan chức năng, thuyền trưởng Nguyễn Ngọc Sĩ cho biết số phân bón này mua từ Bà Rịa Vũng Tàu.
trở về tp hcm tiêu thụ nhưng không có giấy tờ nguồn gốc và hóa đơn buôn bán.
Hiện tại đồn biên phòng Long Hòa đã tiến hành kiểm tra y tế phòng dịch và lập biên bản tạm giữ.
Tăng vật phương tiện vi phạm hành chính để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định pháp luật.
Phạm Thành Nhơn sinh năm 1995, trú tại xã Châu Hòa, huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Vừa bị công an huyện Trợ Lách mời lên làm việc để làm rõ hành vi sử dụng giấy đi đường giả.
Để qua chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 24 tháng 9, tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 thuộc ấp Cống.
Xã Phú Phụng, huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre, tổ công tác công an huyện Trợ Lách phối hợp với công an xã Bình Hòa Phước.
Huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long, kiểm tra xe ô tô 71A 10323 do Phạm Thanh Nhơn điều khiển.
Quá trình điều tra, Nhân xuất trình một giấy đi đường do Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre ký.
Thấy có nhiều điểm nghi vấn nên tổ công tác đã mời đối tượng về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Nhơn khai nhận đã lên mạng mua giấy đi đường giả này với giá 150.000 đồng.
Để qua các chốt kiểm soát. Kiểm tra phương tiện, cơ quan chức năng phát hiện thêm 6 giấy đi đường khác của đối tượng.
Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp cũng đã xử lý hai trường hợp tài xế lợi dụng xe tải ưu tiên luồng xanh.
Để vận chuyển người ngoài tỉnh về địa phương trái phép.
Cụ thể vào lúc 3 giờ sáng ngày 25 tháng 9, lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 tại xã Bình Thành.
Phát hiện xe ô tô tải được cấp chứng nhận luồng xanh do tài xế Hoàng Văn Thứ sinh năm 1991.
Trú tại huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái điều khiển, đã nhận trở thuê hai người cùng một chiếc xe ô tô.
Cùng một chiếc xe mô tô và nhiều vật dụng gia đình từ huyện Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Về huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp với số tiền 6 triệu đồng.
Đến 6 giờ sáng cùng ngày, lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát covid mười chín xã Bình Thành.
Tiếp tục phát hiện tài xế Phạm Minh Châu sinh năm 1982, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Lợi dụng xe tải được cấp chứng nhận luồng xanh đã chở thuê một người từ Mỹ Hiệp về An Phong với giá 2 triệu đồng.
Công an huyện Thanh Bình đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với hai tài xế này.
Tổng số tiền 15 triệu đồng, đồng thời liên hệ ngành chức năng để đưa những người có liên quan.
Đi cách ly y tế và buộc các xe quay lại theo đúng quy định phòng chống dịch.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ra cáo trạng vụ án lợi dụng.
Chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và các đơn vị có liên quan.
Đến sai phạm trong việc mua chế phẩm Redoxy 3C xử lý ô nhiễm nước hồ. Đồng thời, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
truy tố đối với các tài xế này
Đối với các bị can Nguyễn Đức Trung, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Võ Tiến Hùng, tổng giám đốc công ty.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội và Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Arctic về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, vào năm 2016, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị có liên quan triển khai.
Thực hiện công tác xử lý, cải tạo, khắc phục ô nhiễm nước các sông hồ trên địa bàn thành phố.
Bằng cách tìm kiếm các công nghệ tiên tiến phù hợp để xử lý ô nhiễm nước hồ trên địa bàn.
Nguyễn Đức Trung khi đó là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã lựa chọn công nghệ xử lý nước ô nhiễm.
Của công ty Watch Water của Đức, tổ chức đoàn tham quan thử nghiệm đặt hàng sản xuất ra chế phẩm Redoxy 3C.
Để sử dụng vào việc xử lý ô nhiễm nước tại thành phố Hà Nội.
Nguyễn Đức Trung đã chỉ đạo Võ Tiến Hùng, tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Doanh nghiệp 100% vốn nhà nước do Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thành lập, là đơn vị có chức năng xử lý ô nhiễm nước hồ.
Mua chế phẩm này thông qua công ty Arctic, công ty trung gian do Nguyễn Trường Giang làm giám đốc, công ty của gia đình.
Với động cơ là vụ lợi.
Viện kiểm sát xác định hành vi của ông Nguyễn Đức Trung và các bị can gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản của nhà nước.
Với tổng giá trị thiệt hại là hơn 36 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án hình sự hủy hoại rừng xảy ra tại các khu vực.
Dốc Cốc, Suối Dĩ và Treo Reo, tiểu khu 162, thôn Tân Thành, xã Sơn Hội, huyện Sơn Hòa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Đồng thời thi hành lệnh bắt tạm giam đối với hai bị can.
Hai bị can bị khởi tố và bắt tạm giam là Phạm Văn Anh sinh năm 1980.
Và Phạm Văn Thành sinh năm 1987, cùng chú tại huyện Sơn Hòa.
Theo thông tin tài liệu thu thập được, với mục đích lấn chiếm đất rừng tự nhiên do Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Sơn Hòa quản lý.
Từ tháng 6 đến tháng 8 năm 2021, Phạm Văn Anh và em ruột là Phạm Văn Thành đã thuê nhân công cắt hạ.
Đốt dọn nhiều cây rừng tự nhiên trên diện tích hơn 20.000 m2 tại các khoảnh 6 và 8 tiểu khu 162 để trồng keo giống.
Khám nghiệm hiện trường, cơ quan chức năng và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh xác định.
Riêng tại các khu vực Dốc Cốc, Suối Dĩ và Treo Reo, tiểu khu 162, thôn Tân Thành đã có 8 diện tích rừng tự nhiên bị chặt phá.
với tổng diện tích lên đến hơn 31 m hai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương vừa tiến hành tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Tân.
Trú tại thành phố Thủ Dầu Một để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích, làm chết một người.
Theo điều tra vào khoảng 18 h ngày 21 tháng 9, sau khi làm việc xong.
Công trình xây dựng của công ty Pacific khu công nghiệp Việt Hương, xã An Tây, thị xã Bến Cát.
Đối tượng Nguyễn Minh Tân rủ ông Trần Văn Kích quê tỉnh Đồng Tháp nhậu trên sàn nhà bê tông tầng 1 của công trình xây dựng.
Sau khi nhậu được một lúc thì hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi nhau.
Trong lúc xô sát, hai bên giằng co, Tân đã dùng tay ôm ngang người ông Kích, vật ngã ngửa đập đầu xuống nền bê tông.
Thế vậy một số người cùng làm tại công trình can ngăn.
Đến khoảng giờ 10 phút ngày 22 tháng 9 thì Tân phát hiện ông Kích đã tử vong nên nhờ mọi người cùng làm báo với cơ quan công an.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ thành công đối tượng Thái Quốc Trạng, 33 tuổi, quê tỉnh Cà Mau.
Về hành vi cố ý gây thương tích sau hơn 8 tháng lẩn trốn.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào ngày 3 tháng 1 tại ấp 2 xã Long Thọ, huyện Nhân Trạch.
Do mâu thuẫn trong quá trình mua bán với anh Nguyễn Văn Cường, 34 tuổi, quê tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Nên Trạng đã rủ đồng bọn đánh anh Cường gây thương tật 30% rồi bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Nhân Trạch phối hợp với công an xã Long Thọ.
Đã bắt giữ Trạng khi đang lẩn trốn tại một phòng trọ ở ấp 3, xã Long Thọ.
Tòa án nhân dân tỉnh Thanh Hóa vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Sùng A Chía và ba đồng phạm.
Gồm Sùng A Tông, Thảo A Minh, Phàng A Páo đều trú tại huyện Mường Lát về tội giết người.
Ngày 6 tháng 2 năm 2021, trong khi đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Tổ công tác của tổ công an huyện Mường Lát đã phát hiện hai đối tượng Sùng A Chía và Sùng A Tông.
Có biểu hiện hoạt động liên quan đến ma túy nên tổ công tác đã yêu cầu kiểm tra.
Khi thiếu tá Vi Văn Luân, công an viên công an xã Pù Nhi cùng ba đồng chí khác lại gần hai đối tượng để kiểm tra.
Thì bất ngờ bị Sùng A Chía cầm súng bắn thẳng vào người.
Khiến đồng chí Luân trúng đạn gục xuống đường.
Tiếp đó Sùng A Tông cũng cầm súng bắn tiếp về phía tổ công tác.
Nghe thấy hai tiếng súng nổ, Phàng A Páo và Thảo A Minh đang ở trên núi cũng nổ súng bắn xuống để yểm trợ cho đồng bọn tẩu thoát.
Sau khi gây án, nhóm các đối tượng nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đồng chí Luân được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đồng chí đã hy sinh.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, Công an tỉnh Thanh Hóa đã nhanh chóng bắt giữ và vận động ra đầu thú bốn đối tượng nói trên.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Sùng A Chía với mức án tử hình.
Ba bị cáo còn lại là Sùng A Tông, Thảo A Minh và Phàng A Pháo với mức án là tù trung thân.
Ngoài ra, các bị cáo phải bồi thường dân sự cho thân nhân bị hại với tổng số tiền trên 225 triệu đồng.
Buộc cấp dưỡng hàng tháng cho hai con nhỏ của liệt sĩ Vi Văn Luân cho đến khi đủ 18 tuổi, mỗi tháng 4 triệu đồng.
Công an thành phố Vĩnh Long cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự hai nhóm 8 đối tượng để phục vụ điều tra vụ gây rối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 23 tháng 9 tại khóm 3, phường 3, thành phố Vĩnh Long.
Mâu thuẫn xảy ra giữa nhóm của Bùi Đắc Tài và nhóm của Trần Quốc Sang về việc Lê Tấn Khôi, anh em ngoài xã hội với Tài, thiếu tiền của Sang nhưng không trả.
Sau đó cả hai nhóm đã hẹn địa điểm để đánh nhau.
Lúc này Tài gọi cho Khôi, Sang và Trần Quang Hà cầm theo hai cây dao tự chế, còn Sang đi cùng Tâm, Khánh và Tân cầm theo súng tự chế, dao để đến điểm hẹn.
Khi gặp nhau, Sang dùng súng tự chế bắn nhiều phát chỉa Thiên.
Thấy vậy nhóm của Tài đã bỏ chạy nhưng nhóm của Sang quyết rượt đuổi qua nhiều tuyến đường gây náo loạn, mất an ninh trật tự.
Hiện lực lượng công an đã quyết định tạm giữ hình sự 8 đối tượng trên để tiếp tục điều tra.
Ngày hôm nay.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cho biết đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng Trần Văn Lay, 31 tuổi, ngụ quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh, có hành vi sử dụng trang phục công an nhân dân trái phép.
Trước đó, ngày 11 tháng 9, Trần Văn Lay điều khiển xe ô tô chạy vượt quá tốc độ quy định nên đã bị lực lượng công an ra tín hiệu dừng phương tiện.
Sau đó, Lay dùng người phụ nữ đi cùng là Trần Thị Lên tỏ thái độ bất hợp tác, có hành vi la lối, không chấp hành yêu cầu kiểm tra của lực lượng thi hành công vụ.
Khi lực lượng chức năng chứng minh lỗi vi phạm quá tốc độ, Lay vẫn không chấp hành, không ký vào biên bản vi phạm hành chính.
Đặc biệt, quá trình phối hợp với công an huyện Xuân Lộc xử lý vi phạm, lực lượng công an phát hiện Lay sử dụng trang phục công an nhân dân trái phép nên yêu cầu ông Lay về trụ sở cơ quan làm việc.
Quá trình làm việc, Lay khai quần cảnh sát được một người ở quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh cho nhằm thuận tiện cho việc điều khiển phương tiện ô tô đi trên các tuyến đường và né tránh lực lượng cảnh sát giao thông.
Đồng thời thừa nhận lỗi vi phạm chạy xe vượt quá tốc độ và đã ký vào biên bản vi phạm hành chính.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện 20 trường hợp sử dụng bằng giả và bằng không hợp lệ tại một số trường học, cơ quan ở huyện Cư Kuin.
Đây là những trường hợp sử dụng bằng cấp giả vừa bị Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk xác minh, phát hiện và mời lên làm việc.
Tại cơ quan công an, những người này đã thừa nhận hành vi sử dụng bằng giả của bản thân.
Theo đó, tất cả những trường hợp này đều chưa có bằng tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tuy nhiên, vì muốn có một việc làm với thu nhập ổn định, nhiều năm trước, những trường hợp này đã liên hệ nhờ người làm giả bằng tốt nghiệp trung học phổ thông.
Sau đó nộp hồ sơ học lên hệ cao hơn rồi lấy bằng để đi xin việc làm.
Tôi ở quê học đến lớp 10, tôi nghỉ rồi đến năm.
Thì vào Đắk Lắk sinh sống.
Vào Đắk Lắk, tôi đi học, năm đó vào học là thiếu bằng cấp 3.
Sau đó rồi bố mẹ ở ngoài quê nhờ người mua bằng tốt nghiệp gửi vào để đi học.
Qua kiểm tra một số cơ quan, đơn vị, trường học trên địa bàn huyện Chư Quynh, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện 20 người sử dụng 20 bằng tốt nghiệp trung học phổ thông giả.
Và 20 bằng cao đẳng đại học cử nhân không hợp lệ.
Trong số này, chủ yếu là giáo viên đang dạy học tại các trường trên địa bàn huyện.
Cái số người mà cái trình độ năng lực không đảm bảo theo yêu cầu, nhất là cái văn hóa, và cái thứ hai đó là cái việc lợi dụng những cái sơ hở của các cơ quan nhà nước.
Để mà thực hiện mua bán rồi là sử dụng các cái bằng giả để vào quan nhà nước thì đây cũng là vấn đề vừa là không đảm bảo về yếu tố yêu cầu về vấn đề trình độ.
Nhưng đây cũng là vấn đề đạo đức nó cũng xuống cấp liên quan đến cái việc mà lừa dối cơ quan tổ chức nhà nước.
Mà đặc biệt là trong cái vấn đề liên quan đến hàng ngũ giáo viên thì số này tương đối nhiều.
Cái số lượng mà bằng giả này thì sự mua bán tương đối lâu và cách nhiều năm nay.
Tuy nhiên, lực lượng công an cũng sẽ kiên quyết phối hợp với các lực lượng chức năng để rà soát làm sao mà làm rõ được những cái đường dây mua bán bằng giả, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Việc sử dụng bằng giả, bằng không hợp lệ đã gây ảnh hưởng lớn đến uy tín của các cơ quan tổ chức nhà nước.
Gây bất công bằng trong cán bộ công chức.
Viên chức và ảnh hưởng lớn đến chất lượng của công việc.
Lâu nay, tại tỉnh Đắk Lắk đã có hàng chục trường hợp bị xử lý, buộc thôi việc do sử dụng bằng giả, bằng không hợp lệ.
Và đây cũng là bài học để các đơn vị cần thẩm tra, thẩm định, rà soát kỹ các loại văn bằng khi tuyển dụng công chức, viên chức vào cơ quan làm việc.
Thưa quý vị, Hà Nội đã đạt được những bước khả quan trong công tác phòng chống dịch khi nới lỏng giãn cách.
Tạo điều kiện cho nhân dân phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, lợi dụng việc giãn cách, nhiều đối tượng tội phạm cũng tăng cường hoạt động.
Trước tình hình đó, Công an huyện Mỹ Đức, Hà Nội đã triển khai nhiều biện pháp đấu tranh phòng ngừa với các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm hoạt động vào ban đêm trên địa bàn huyện nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự, giúp người dân yên tâm, ổn định phát triển kinh tế.
Đều đặn mỗi tối, hai tổ công tác đặc biệt phòng chống tội phạm gồm 14 cán bộ chiến sĩ, các lực lượng cảnh sát hình sự, giao thông, ma túy lại lên đường làm nhiệm vụ.
Tuần tra lưu động, tập trung vào các địa bàn tiềm ẩn về hoạt động phạm tội, địa bàn giáp danh, đi sâu vào từng khu dân cư để kịp thời phát hiện, ngăn chặn hành vi vi phạm pháp luật.
Công an huyện đã xây dựng kế hoạch 311 về tăng cường tuần tra ban đêm, phòng ngừa, đấu tranh, trấn áp các loại tội phạm và tệ nạn xã hội trên địa bàn trong và sau dịch bệnh Covid-19.
công an huyện đã xây dựng kế hoạch ba trăm mười một về tăng cường tuần tra ban đêm phòng ngừa đấu tranh phòng ngừa
Bên cạnh việc tuyên truyền nhắc nhở các hộ kinh doanh mở cửa quá giờ quy định theo chỉ thị số 15, các tổ tuần tra còn kịp thời bắt giữ nhiều đối tượng phạm tội.
Đây là đối tượng Phan Duy Đạt, sinh năm 1996, trú tại Cấn Hữu, Quốc Oai, Hà Nội, vừa bị tổ công tác bắt giữ khi đang vận chuyển ma túy.
Trước đó, trong quá trình tuần tra, tổ công tác cũng phát hiện hai vụ vận chuyển ma túy, bắt giữ hai đối tượng, thu giữ nhiều túi ni lông có chứa chất ma túy.
Thực hiện kế hoạch số 311 của đồng chí trưởng công an huyện Mỹ Đức.
Tổ công tác của chúng tôi thực hiện tuần tra kiểm soát về ban đêm từ 21 giờ ngày hôm trước đến 5 giờ sáng ngày hôm sau, tuần tra các tuyến đường tỉnh lộ của huyện nhằm phòng ngừa, ngăn chặn, đấu tranh trấn áp các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn huyện Mỹ Đức.
Là huyện giáp danh với huyện Lương Sơn của tỉnh Hòa Bình và huyện Kim Bảng của tỉnh Hà Nam, nên sau nới lỏng giãn cách, huyện Mỹ Đức không chỉ tiềm ẩn nguy cơ xâm nhập dịch bệnh.
Mà các đối tượng phạm tội cũng lợi dụng địa bàn giáp danh để tăng cường hoạt động.
Do vậy, hình ảnh những cán bộ chiến sĩ thức cho dân ngủ ngon trong mỗi phiên tuần tra khiến nhân dân thực sự an tâm.
Chúng tôi là người dân ở mặt đường đây thì trước cái tình hình dịch bệnh Covid-19, tình hình an ninh ở đây là trộm cắp các thứ nó lợi dụng, nó làm mất trật tự an ninh.
Từ khi công an huyện triển khai cái lực lượng công tác đặc biệt tuần tra suốt ngày đêm thì tình hình an ninh cũng được ổn định.
Bà con nhân dân rất phấn khởi, tin tưởng vào sự chỉ đạo lãnh đạo của Đảng, chính quyền địa phương.
Trong thời gian tới, các tổ tuần tra công an huyện Mỹ Đức sẽ tiếp tục thực hiện chặt chẽ công tác kiểm soát an ninh trật tự để ngăn chặn, răn đe hành vi vi phạm pháp luật.
Và nhắc nhở mọi người cùng thực hiện nghiêm túc việc phòng chống dịch, góp phần chung tay cùng thủ đô đẩy lùi dịch bệnh.
Mới đây, Công an tỉnh Hà Nam đã tăng cường tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Trong 4 ngày qua, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh và Công an thành phố Phủ Lý đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Phát hiện lập biên bản đối với 23 trường hợp ra đường không có giấy tờ và không trình bày được lý do hợp lệ theo quy định.
Một trường hợp trốn khỏi khu cách ly, xử phạt tổng số tiền 52 triệu 500 ngàn đồng.
Nhằm đảm bảo tuyệt đối an toàn cho sức khỏe nhân dân, Công an tỉnh Hà Nam đề nghị nhân dân tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Chung tay phòng chống dịch, đồng thời phát hiện tố giác cung cấp thông tin cho các cơ quan chức năng về các trường hợp hành vi vi phạm để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Một số tin tức về an ninh trật tự, vào chiều ngày 30 tháng 9 tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra vụ cháy tại cơ sở sản xuất gối trong khu dân cư.